Ngày 6 tháng 11, ngày đầu tiên trong 3 ngày diễn ra phiên chất vấn và trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ trưởng Bộ Công Thương đã trả lời chất vấn của các đại biểu Quốc hội.
Liên quan đến hàng loạt lĩnh vực thuộc bộ quản lý.
Cử tri cả nước đã có những đánh giá xác đáng về chất lượng câu hỏi chất vấn của đại biểu Quốc hội.
Phần trả lời chất vấn của các bộ trưởng.
Đây là phiên chất vấn được cử tri cả nước hết sức quan tâm.
Bởi các vấn đề được đưa ra chất vấn liên quan trực tiếp đến quyền lợi của cử tri.
Và việc làm rõ trách nhiệm của các ngành quản lý, chỉ đạo và thực hiện. Những câu hỏi chất vấn của các cử tri trong đại hội và câu trả lời chất vấn.
Của Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường ấy, thì tôi nhận thấy rằng là tất cả những câu hỏi đó là rất thực tế. Đấy, và trả lời của Bộ trưởng Nguyễn Xuân Cường ấy.
Là dám nhìn thẳng vào sự thật, nhìn thấy cái khó khăn khách quan, chủ quan.
Và đã đánh giá được toàn bộ những cái khó khăn đấy.
Tôi đánh giá là cao về phần trả lời của Bộ Công Thương Trần Tuấn Anh.
Và liên quan đến cái vấn đề mà phòng gian lận hàng giả, hàng nhái.
Bộ trưởng thì đã đề ra những phương pháp thiết thực đối với cho nhân dân.
Chúng tôi hy vọng rằng sau một kỳ họp này.
Thì là những cái vấn đề mà xã hội và dư luận đưa ra có liên quan đến cái sớm được giải quyết.